Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với tổ chức pháp nhân DevNet Japan.
Thời gian qua, Nhật Bản tiếp tục là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Và là nước G7 đầu tiên công nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam tháng 10 năm 2011.
Đến nay, Nhật Bản đã trở thành nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ hai, đối tác thương mại lớn thứ tư.
Và đối tác lớn thứ ba về du lịch của Việt Nam.
Theo số liệu chính thức, tính đến hết năm 2016, Nhật Bản có hơn 3.200 dự án đầu tư còn hiệu lực tại Việt Nam.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 42 tỷ đô la Mỹ, chiếm 15% tổng FDI vào Việt Nam.
Đặc biệt trong khuôn khổ hội thảo, các doanh nghiệp Nhật Bản và doanh nghiệp Việt Nam đã gặp gỡ giao thương.
Theo hình thức B2B, doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp tham gia hội thảo lần này khá đa dạng về lĩnh vực hoạt động.
Cụ thể như nông nghiệp công nghệ cao, công nghệ thân thiện với môi trường, y tế, dược phẩm.
Giao thông, xây dựng.
Tuy nhiên, doanh nghiệp Nhật Bản cũng cho rằng có những rào cản nhất định trong quá trình đầu tư vào Việt Nam.
Vấn đề đầu tiên mà chính phủ Việt Nam cần khắc phục là để làm sao khi doanh nghiệp Nhật vào Việt Nam.
Họ có thể có các chế độ để thực hiện thủ tục đơn giản hóa không được quá phức tạp.
Hiện DevNet đang khởi động các dự án nông nghiệp và hỗ trợ người nghèo tại Việt Nam.
Cụ thể, DevNet dự kiến xây dựng mô hình hợp tác xã nông nghiệp kiểu Nhật Bản.
Tại Việt Nam.
Ngoài ra sắp tới, DevNet dự kiến xây dựng khoảng 10.000 công ty nằm trong hệ thống của mình.
Để thực hiện mục tiêu này, TVNet sẽ có 4 phương thức để đưa các thực tập sinh của Việt Nam sang Nhật Bản học tập thêm.